Thưa quý vị, giáo viên luôn là người gương mẫu, đúng mực, nghiêm túc trong cách đi đứng ăn nói với người xung quanh.
Là tấm gương để học sinh noi theo, học tập.
Tuy nhiên, thời gian qua xuất hiện không ít giáo viên có những lời lẽ tục tĩu, hành động phản cảm, không phù hợp với môi trường giáo dục.
Điển hình là những ngày vừa qua thì hai video clip về những hành vi ứng xử thiếu văn hóa của thầy cô.
Được lan truyền trên mạng xã hội khiến cho nhiều người bất bình, lo lắng.
Và bên cạnh những quy tắc ứng xử, những chế tài xử lý đối với các thầy cô có hành vi lệch chuẩn.
Rất cần sự chung tay và các giải pháp xây dựng trường học hạnh phúc.
Trang bị cho các thầy cô giáo những kỹ năng ứng xử phù hợp với giáo dục hiện đại.
Xung quanh nội dung này, vấn đề và chính sách sáng nay.
Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Cẩm Thơ.
Trưởng ban nghiên cứu đánh giá giáo dục Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam.
Vừa qua, đoạn video clip dài khoảng 20 giây ghi lại cảnh.
Thầy giáo tiếng Anh, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đứng trên bục giảng, có hành động dùng tay bóp cằm chỉ vào mặt học sinh.
Và buông những lời lẽ mắng chửi không phù hợp với môi trường sư phạm.
Trước đó cũng lan truyền đoạn clip một nữ sinh lớp 12.
Trường Trung học phổ thông Đa Phúc, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Được giao đi mua bánh sinh nhật nhưng đã mua không đúng như thống nhất.
Và bị cô giáo mời ra khỏi lớp.
Tuy nhiên, do bị dọa hạ hạnh kiểm không cho thi tốt nghiệp.
Khiến nữ sinh này rất hoang mang, sợ hãi.
Đỉnh điểm của vụ việc là nữ sinh khóc lả tại chỗ.
Nhưng cô giáo không dừng lại mà túm cổ áo kéo nữ sinh thật mạnh trên nền đất.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Cẩm Thơ đã nhận lời tham gia về chương trình ngày hôm nay.
Thưa bà, vừa rồi là hai sự việc vừa mới xảy ra.
Có người thì bằng lời nói.
Có người thì bằng hành động đã có cái sự cư xử đi quá chuẩn mực của một thầy cô giáo ở trong môi trường sư phạm.
Và bà có đánh giá như thế nào về hai sự việc này?
Cái sự việc vừa rồi không phải là tất cả.
Tuy nhiên là chúng tôi biết là còn có rất nhiều những cái trường hợp tương tự như thế đang xảy ra ở một số các cái nhà trường.
Và điều này là một điều mà nó rất là đau xót đối với giáo dục của chúng ta.
Đặc biệt là đối với cái nhìn nhận của xã hội về một cái công việc mà chúng ta vẫn đánh giá.
Là cũng ảnh hưởng rất là lớn đến sự phát triển về nhân cách của con người.
Sự ứng xử của các thầy cô giáo khơi nguồn, định hình những chuẩn mực của xã hội.
Và đặc biệt là ngành giáo dục và đào tạo trong những năm qua thì đã quy định rất là rõ những điều mà những giáo viên không được làm.
Và những cái việc mà hành xử như các giáo viên trong các phóng sự vừa rồi là một trong những điều bị cấm.
Và ngành giáo dục đã làm rất là nhiều các cái biện pháp, trong đó có tập huấn, có bồi dưỡng, có thay đổi.
Các cái quy định trong ứng xử cũng như là trong thực hiện phương pháp giảng dạy, nhưng chuyện đó vẫn xảy ra.
Và như vậy thì chúng ta nhìn thấy rằng là từ cái sự chuẩn bị để cho các giáo viên nhận thức được.
Và các giáo viên có sự thay đổi trong cách cư xử và trong cách giảng dạy của mình là một cái khoảng cách không hề nhỏ.
Và có thể là những chuyện đó nó vẫn luôn tồn tại nếu như mà chúng ta không nỗ lực để có những cái chế tài tốt hơn.
Để yêu cầu các giáo viên trách nhiệm hơn và thực thi được những cái đạo đức.
Trong mỗi một giờ dạy cũng như là trong lúc làm cái quá trình giáo dục.
Và ngay sau khi clip được lan truyền thì các nhà trường lập tức cũng đã vào cuộc đình chỉ hoặc chuyển vị trí công tác của giáo viên.
Theo bà thì những chế tài hiện nay đối với các hành vi lệch chuẩn hay là các vi phạm của giáo viên thì đã đủ sức nặng hay chưa?
Như chúng tôi vẫn thường đánh giá rằng là để khi sự việc đã xảy ra mà chúng ta thực hiện những chế tài thì nó đã là quá muộn.
Vì hầu hết khi mà các giáo viên thực hiện những cái hành vi ứng xử này, họ.
Không để ý được đến là các chế tài đang chờ mình là cái gì.
Do đó thì nói về sức nặng thì tôi cho rằng là chúng ta sẽ phải đánh giá xem là cái điều đó nó có làm chấm dứt hoặc là làm hạn chế tối đa những cái việc như vậy tương tự có thể xảy ra hay không.
Thế còn tôi không ủng hộ lắm cái chuyện chuyển công tác hay vân vân.
Bởi vì như anh em trong nghề nói rằng là nếu như mà không xảy ra ở trường này, vẫn còn người đó thì có thể xảy ra ở trường khác.
Và học sinh hay là các đồng nghiệp hay những người khác trong ngành giáo dục.
Thì vẫn có thể là nạn nhân của những cái ứng xử nó thiếu chuẩn mực như vậy.
Cho nên là thay vì chúng ta chỉ nhìn thấy các chế tài thì chúng ta phải làm những cái biện pháp để không có những chuyện đó có thể xảy ra.
Và điều đó thì tôi đánh giá trong nhiều năm qua thì dù toàn ngành giáo dục đang nỗ lực nhưng có rất nhiều nhà trường.
Rất nhiều các thầy cô giáo thì có vẻ như vẫn đứng ngoài cuộc cái điều này.
Và nó làm cho cái văn hóa của trường học của chúng ta không được như là chúng ta mong muốn.
Rất nhiều ý kiến cho rằng việc giáo viên không kiềm chế được cảm xúc.
Đã lỡ tay đánh hoặc là có những cái lời mắng chửi xúc phạm học sinh.
Thì suy cho cùng cũng xuất phát từ những cái lỗi sai của những cái học sinh này.
Những người giáo viên thì mong muốn là sẽ dạy dỗ uốn nắn học sinh của mình.
Theo bà thì ngoài những cái chế tài thì cần có cái sự quản lý giám sát của nhà trường.
Cũng như là ngành giáo dục như thế nào để xây dựng văn hóa học đường ạ?
Trong cái bối cảnh của xã hội và chúng ta phải nhìn nhận rằng là các mục tiêu giáo dục.
Cần phải có một cái sự thay đổi để mà chúng ta nhìn thấy là.
Trường học, cái cánh cửa của trường học nó đã rất là khác so với trước kia.
Nếu chúng ta chỉ dùng những cái biện pháp mà luân lý hoặc là ép buộc các học sinh để học ấy.
Như trước kia thì không thể phù hợp trong cái bối cảnh ngày hiện nay.
Cho nên chúng ta nhìn thấy là cái sự nỗ lực trong nhiều năm vừa qua.
Ngành giáo dục đào tạo và rất nhiều trường học đã phải chủ động để thay đổi cái văn hóa này của các trường học.
Ví dụ như là người ta sẽ thúc đẩy cái văn hóa trường học để xây dựng cái trường học hạnh phúc chẳng hạn.
Thì ở đó thì các giáo viên sẽ được tập huấn, sẽ được học cái cách để kiềm chế bản thân mình.
Khi mà rất nhiều các cái sự việc có thể tồi tệ nó vẫn đang xảy ra hàng ngày.
Nhưng thay vì chúng ta nghĩ rằng là đó là một cái việc mang tính chất ứng phó.
Thì chúng ta, các nhà giáo đều có thể học được một cách là chuẩn bị cho điều đó có thể xảy ra.
Và mình có thể làm cái biện pháp gì để hạn chế điều đấy không thể xảy ra.
Và hiện nay đấy chính là nó nằm ở trong cái phương pháp dạy học của các giáo viên.
Kỹ năng nghiệp vụ của các giáo viên.
Nó rất là khác so với cái bối cảnh trước đây.
Nhưng mà tôi biết là có rất nhiều giáo viên không thừa nhận cái điều này.
Họ vẫn muốn giữ cái mô thức cũ để tiến hành các hoạt động giáo dục.
Trong khi các học sinh và xã hội thì đã thay đổi.
Chính vì vậy thì chúng ta sẽ thấy nếu như chúng ta vẫn nghĩ mình là nạn nhân.
Mình nghĩ rằng là giáo viên học sinh hư hoặc là chúng ta phải làm thế học sinh mới ngoan hơn.
Thì đấy là một sai lầm.
Và vì vậy thì cái việc mà thay vì chỉ có tập trung vào cái giờ dạy.
Thì các giáo viên phải học thêm rất là nhiều.
Trong đó đặc biệt là thay đổi cái nhận thức.
Để mình là người giám.
Giáo viên truyền cảm hứng.
Người giáo viên giúp cho học sinh của mình không có những cái môi trường.
Có những cái sự bộc phát để cho những cái phần lỗi của các em.
Nó không có cơ hội để xảy ra.
Thì khi đó thì mình có thể tiến hành các hoạt động giáo dục của mình.
Vừa dễ dàng và vừa có thể đạt được cái điều mà xã hội và học sinh kỳ vọng.
Còn nếu như chúng ta vẫn giữ cái mô thức cũ.
Chúng ta coi chúng ta là cái người uốn nắn học sinh.
Chúng ta coi là cái người chúng ta đi truyền đạt kiến thức cho học sinh.
Các học sinh phải nghe theo.
Thì như vậy không bao giờ có thể phá vỡ được cái mâu thuẫn này.
Và các giáo viên của chúng ta sẽ thấy mình không đủ sức để mà làm cái việc đó đâu.
Nên cần phải thay đổi mô thức và cần phải thay đổi cái phương pháp dạy học của mình.
Và một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Chu Cẩm Thơ cùng với những phân tích vừa rồi.